Hôm qua ngày 27 tháng 2, lãnh đạo công an phường Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã nhận trình báo từ đại diện quán cà phê có địa chỉ tại ngõ Trung Tiền, phường Khâm Thiên.
Về việc một nhân viên bảo vệ của quán bị hành hung.
Theo lãnh đạo công an phường Khâm Thiên, đại diện quán cà phê trình báo, khoảng 10 giờ 30 cùng ngày.
Có ba khách gồm một nam một nữ và một cháu nhỏ đến quán uống nước.
Thời điểm này, ông Ích, bảo vệ của quán, hướng dẫn khách để xe vào đúng chỗ thì đưa vé xe cho vị khách nam.
Sau khi xem vé xe thấy vé có số 49, nam thanh niên này không lấy vé mà để vé ở bàn bảo vệ.
Lúc này, người phụ nữ đi cùng cầm vé xe rồi vào trong quán.
Lúc sau, cả ba người này đi ra lấy xe về.
Nam thanh niên ra khu vực trả vé và nói, chúng mày bỏ hết vé xe xấu đi.
Trước thái độ hậm hực của khách, ông X giải thích do vé đã được in sẵn.
Vé như thế nào ông đưa cho khách như vậy.
Lúc này, nam thanh niên lao tới hành hung nam bảo vệ, dùng ghế đập vào đầu ông Ích.
Sau khi bị hành hung, ông Ích đã cùng đại diện quán cà phê đến trụ sở công an phường Khâm Thiên trình báo.
Lãnh đạo công an phường Khâm Thiên cho hay, đơn vị đã đưa người bị hại đi thăm khám.
Đồng thời xác minh, truy tìm để triệu tập đối tượng hành hung nam bảo vệ đến trụ sở để làm việc.
Tuyên tử hình người đàn ông đem 300 triệu đi khởi nghiệp.
Hôm qua ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Hình sự đối với Đặng Danh Tuấn, sinh năm 1988, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và Võ Hằng Nga, sinh năm 1992, trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tuấn từng nhiều lần bị đưa ra xét xử về các tội danh như mua bán trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản.
Vào tháng 6 năm 2022, Võ Danh Tuấn ra tù trở về địa phương.
Vì không có công việc ổn định.
Thế nên Tuấn nảy sinh ý định mua bán ma túy về kiếm lời.
Vào ngày 20 tháng 9 năm 2022, Tuấn liên lạc đặt người đàn ông tên Quang mua 3 kg ma túy giá 300 triệu đồng về bán kiếm lời.
Nhận ma túy xong, Tuấn đưa về nhà mẹ và cất hai gói nguyên, còn một gói Tuấn chia ra 8 gói nhỏ có khối lượng khác nhau.
Đến chiều ngày 27 tháng 9 năm 2022, Tuấn gặp Hằng Nga, được người phụ nữ này nhờ trở về nhà.
Sau đó, Tuấn nhận được điện thoại của khách hàng.
Đặt mua 1 kg ma túy giá 150 triệu đồng.
Khi Tuấn về lấy ma túy chuẩn bị đi giao cho khách thì Nga gọi điện nhờ chở đi công việc.
Lúc này, Nga cầm theo một túi ni lông lên xe, phát hiện túi chứa ma túy của Tuấn ở ghế phụ thì bỏ hai túi xuống chỗ để chân.
Khi đến địa điểm giao hàng, Tuấn nhờ Nga cầm túi ma túy, còn mình đi tìm chỗ đậu xe.
Tuy nhiên, khi Nga vừa mở cửa ô tô thì công an ập vào, thu túi ma túy trên tay.
Công an kiểm tra xe, phát hiện chiếc túi của Nga trên xe cũng chứa hơn 1,3 kg ma túy.
Bị công an bắt, Tuấn khai thêm hai gói ma túy cất giấu trong nhà mẹ đẻ với khối lượng hơn 2,6 kg ma túy.
Khám xét nhà Nga, công an thu được 40 gam ma túy.
Tại phiên tòa, Tuấn nhận trách nhiệm về số ma túy gần 3,6 kg, đồng thời khẳng định không liên quan đến số ma túy của Nga.
Tuy nhiên, bị cáo Nga lại khai nhận số ma túy này mang lên xe để bán cho Tuấn.
Nhưng tại phiên tòa, người phụ nữ này không.
Ra được bằng chứng về trao đổi, mua bán số ma túy trên giữa hai người.
Ngoài ra, Tuấn còn khai nhận số tiền 300 triệu đồng mua ma túy là tiền tích góp gửi mẹ đẻ trước khi đi tù.
Trong vụ án này, Hội đồng xét xử nhận định Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố hai bị cáo Tuấn và Nga là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Tuấn phải chịu trách nhiệm hình sự đối với hơn 3,6 kg ma túy.
Bị cáo Nga phải chịu trách nhiệm hình sự đối với hơn 1,3 kg ma túy.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Danh Tuấn tử hình và Võ Hằng Nga 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đâm người khác tử vong vì ăn cơm cùng vợ.
Đêm qua ngày 27 tháng 2, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết, vào tối cùng ngày trên địa bàn xã xảy ra vụ án mạng khiến một người tử vong.
Báo cáo của Công an xã Ngọc Sơn cho biết, khoảng 18 h 30 phút tối ngày 27 tháng 2, do ghen tuông.
Đối tượng Phạm Văn Thuyết, sinh năm 1971, trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương, đã mang theo dao bầu đến phòng trọ của vợ cũ là chị Bàng Thị Thoa, sinh năm 1978, quê tại huyện Khoái Châu, Hưng Yên, tại thôn Phạm Xá, xã Ngọc Sơn.
Tại đây, Thuyết thấy chị Thoa và anh Nguyễn Văn Nhẫn, sinh năm 1965, trú tại xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đang ngồi ăn tối.
Do ghen tuông, Thuyết đã dùng dao đâm anh Nhãn gây thương tích. Sau khi bị đâm, anh Nhãn chạy ra đến cổng thì gục xuống.
Sau đó, anh Nhãn được đưa đi cấp cứu, thế nhưng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Sơn cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an xã Ngọc Sơn cùng quần chúng nhân dân đã bắt giữ đối tượng Thuyết.
Đồng thời, báo cáo lãnh đạo Công an thành phố Hải Dương để chỉ đạo điều tra, xác minh.
Bắt loạt cán bộ xã ở Thái Bình lạm quyền khi thi hành công vụ.
Hôm qua ngày 27 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam với Đường Khắc Thủy.
Sinh năm 1965, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hồng An.
Trần Hữu Dũng, sinh năm 1981, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Trần Ích Vinh, sinh năm 1964, bí thư tri bộ thôn Bắc Sơn, xã Hồng An.
Trần Quang Bảo, sinh năm 1964, trưởng thôn Bắc Sơn.
Đường Thị Hoa, sinh năm 1968, chi hội trưởng chi hội phụ nữ thôn Bắc Sơn, để điều tra về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ, theo khoản 2 điều 357 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan điều tra xác định, từ năm 2018, các đối tượng trên đã vượt quá quyền hạn được giao chuyển nhượng trái quy định quyền sử dụng 5.269,4 m2 đất chuyên trồng lúa nước tại xứ Đồng Lĩnh Mậu, thuộc địa phận thôn Đồng Trang, xã Hồng An.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho nhà nước và các cá nhân tổng số tiền là
1.314.800 đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà đang tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.